Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa thông báo điều chỉnh giảm giá các loại xăng dầu từ 15 giờ chiều nay.
Đây là lần giảm giá thứ tư kể từ đầu năm đến nay của mặt hàng xăng.
Trong lần điều chỉnh này, Liên Bộ Công Thương Tài chính giữ nguyên mức trích quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đối với các mặt hàng xăng dầu như hiện hành.
Sau khi thực hiện trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu như trên, giá các mặt hàng xăng dầu như sau.
Xăng RON 92 giảm 309 đồng một lít xuống còn 17.274 đồng một lít.
Xăng E5 giảm 314 đồng một lít xuống còn 17.068 đồng một lít.
Dầu diesel 0.05 S giảm 216 đồng một lít xuống còn 13.603 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 285 đồng một lít xuống còn 12.053 đồng một lít.
Dầu mazut 180 cst 3.5 S giảm 64 đồng một kg xuống còn 10.902 đồng một kg.
Các mức giá mới và thời điểm trích quỹ bình ổn giá xăng dầu đều được áp dụng từ.